Thưa quý vị, mới đây Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thông qua nghị quyết quy hoạch thủ đô thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Một trong những điểm nhấn của quy hoạch là việc hồi sinh sông Tô Lịch bằng cách lấy nước sông Hồng để làm sống lại dòng sông này.
Vâng, thưa quý vị, sông Tô Lịch thì có chiều dài khoảng 14 km chảy qua địa phận 6 quận huyện của Hà Nội.
Và những năm qua, dưới sức ép của quá trình đô thị hóa và sự thiếu ý thức của người dân sống ven sông đã khiến cho sông Tô Lịch trở thành dòng sông chết.
Mặc dù chính quyền Hà Nội đã có nhiều nỗ lực để hồi sinh, thế nhưng cho đến nay tình trạng ô nhiễm vẫn chưa được cải thiện.
Ý tưởng bổ cập nước sông Hồng cho sông Tô Lịch đã nhận được sự đồng tình của nhiều chuyên gia.
Trên mạng xã hội, cư dân mạng cũng đã bày tỏ quan điểm của mình.
Sau mấy năm im ắng thì mới đây, cái tên sông Tô Lịch lại được nhắc đến.
Với biện pháp giải cứu tưởng mới, hóa ra lại cũ, đó là lấy nước sông Hồng để làm hồi sinh sông Tô Lịch.
Sau khi thông tin được đưa ra, cộng đồng mạng đã có những chia sẻ và tranh luận xung quanh vấn đề này.
Vốn dĩ, dòng sông này đã chịu quá nhiều tổn thương bởi ô nhiễm xâm chiếm, khi hàng ngày phải hứng chịu khối lượng lớn nước thải sinh hoạt chưa qua xử lý.
Không phủ nhận, thành phố Hà Nội đã rất nỗ lực để giải cứu.
Sông Tô Lịch bằng nhiều giải pháp.
Song đề xuất bổ cập nước sông Hồng để hồi sinh sông Tô Lịch cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Và điều đó thể hiện thành phố Hà Nội vẫn đang loay hoay trong việc cải thiện chất lượng sông Tô Lịch.
Vẫn chỉ là giải pháp phần ngọn.
Cần làm rõ sau đó thì sông Tô Lịch sẽ như thế nào đã nhé.
Chừng nào chưa cho sông chảy mà vẫn là sông tù và còn nước thải đổ vào thì thau nước có ích lợi gì đâu.
Cư dân mạng cho rằng.
Bản chất của sông Tô Lịch là dẫn nước thải và do chất thải độc hại tích tụ không được xử lý.
Do vậy, việc xử lý nước thải cần phải xử lý ngay tại nguồn phát thải.
Khi nền kinh tế tuần hoàn phát triển và nở rộ như một xu hướng tất yếu của xã hội.
Thì cần được đánh giá tổng thể về giải pháp thu gom và xử lý nước thải.
Phương án bền vững nhất là tái dùng nước thải để sản xuất nông nghiệp.
Rồi tách chất thải độc hại để chôn lấp, thay đổi hệ thống môi sinh, phục hồi lại tuần hoàn sinh học của dòng sông.
Vấn đề gốc rễ là xử lý nước thải của các hộ dân trước khi nước chảy ra sông Tô Lịch.
Chứ cứ bơm thế bơm nữa, nước sinh hoạt vẫn thải ra mà không qua xử lý thì cũng vậy thôi.
Chừng nào ý thức của người dân vẫn chưa chịu phân loại rác, vứt rác đúng quy định.
Xả thải phải lọc rác trước khi cho ra môi trường sông thì có bơm hết nước sông Hồng thì nó cũng vẫn ô nhiễm.
Ngay từ bây giờ, thành phố phải đưa ra quy định rõ ràng xả thải với xả thải công nghiệp, xả thải của các hộ dân.
Chứ cái kiểu sạch nhà mình là được.
Còn đâu kệ thì còn ô nhiễm dài dài.
Việc dẫn nước sông Hồng để giải cứu sông Tô Lịch chỉ là giải pháp tình thế, không phải bền vững.
Điều quan trọng là phải xử lý tận gốc tại nguồn phát thải, nâng cao ý thức của người dân, doanh nghiệp.
Và có chiến lược thu gom vừa đem lại hiệu quả kinh tế, vừa giải cứu được dòng sông.
Việc tận dụng nước sông Hồng khiến cộng đồng mạng tỏ ra băn khoăn.
Hiện nay theo thời gian, sông Hồng đã thay đổi nhiều, nguồn nước của sông Hồng đã giảm mạnh.
Do vấn đề khai thác ở thượng nguồn.
Khi nước là tài nguyên thì việc chỉ sử dụng làm nhiệm vụ thau rửa liệu có xứng đáng?
Nước nó là tài nguyên và ngày càng quý vì đầu nguồn chúng ta không những lượng nước đã không còn nhiều.
Và nước sạch lại càng hiếm hơn nữa.
Cho nên không thể lấy nước sạch để làm việc thau rửa một hồ nước bẩn, không biết sẽ dùng vào việc gì.
Cần sử dụng tài nguyên nước một cách hiệu quả và sử dụng, chứ không chỉ là mỗi một đơn vị thau rửa.
Câu chuyện sử dụng nước sông Hồng hồi sinh sông Tô Lịch mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.